Sáng nay theo giờ Việt Nam, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã bác bỏ dự thảo nghị quyết do Nga soạn thảo.
Trong đó đề nghị tiến hành một cuộc điều tra độc lập về các vụ nổ tại đường ống dẫn khí đốt dòng chảy phương Bắc vào năm ngoái.
Theo kết quả bỏ phiếu tại Hội đồng Bảo an, dự thảo nghị quyết của Nga được Trung Quốc, Brazil ủng hộ và 12 thành viên khác bỏ phiếu trắng.
Theo quy định, để một dự thảo nghị quyết được thông qua tại Hội đồng Bảo an.
Cần ít nhất 9 phiếu thuận và không có phiếu phủ quyết của các thành viên thường trực gồm Anh, Mỹ, Nga, Pháp và Trung Quốc.
Dự thảo nghị quyết do Nga soạn thảo đề nghị Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres thành lập một ủy ban quốc tế độc lập.
Để tiến hành một cuộc điều tra khách quan, minh bạch và toàn diện tất cả các khía cạnh của hành động phá hoại các đường ống dòng chảy phương Bắc dẫn khí đốt từ Nga đến Đức.
Sau các vụ nổ lớn hồi tháng 9 năm 2022, các chuyên gia đã phát hiện 4 vị trí rò rỉ trên hai tuyến đường ống dòng chảy phương Bắc 1 và 2.
Hai vị trí nằm trong vùng đặc quyền kinh tế EEZ của Thụy Điển và hai vị trí nằm trong EEZ của Đan Mạch.
Các nước phương Tây và Nga cáo buộc nhau đứng sau các vụ nổ này.
Tuy nhiên, các cuộc điều tra do chính quyền Thụy Điển, Đan Mạch và Đức thực hiện đến nay chưa quy trách nhiệm.